Tại Hà Nội, Bộ Công Thương phối hợp với Bộ Thương mại, Công nghiệp và Năng lượng của Hàn Quốc đồng chủ trì tổ chức lễ khánh thành Trung tâm Tư vấn và Giải pháp Công nghệ Việt Nam Hàn Quốc.
Trung tâm Tư vấn Giải pháp Công nghệ Việt Nam Hàn Quốc VITAS là dự án ODA hợp tác quốc tế giữa Bộ Công Thương Việt Nam và Bộ Thương mại Công nghiệp và Năng lượng Hàn Quốc.
Với mục tiêu thông qua các hoạt động hỗ trợ đa dạng, giúp doanh nghiệp Việt Nam trong quá trình đổi mới sáng tạo sản xuất, giải quyết các vấn đề về công nghệ sản xuất, đủ năng lực tham gia vào chuỗi giá trị toàn cầu.
Bảo đảm doanh nghiệp có thể chủ động chuẩn bị nền tảng cho sự phát triển bền vững, khắc phục tình trạng giá trị gia tăng thấp.
Để hoàn thành mục tiêu trên, trung tâm VITAS sẽ xúc tiến nhiều chương trình hỗ trợ đa dạng như chương trình hỗ trợ kỹ thuật giúp các doanh nghiệp giải quyết các vấn đề kỹ thuật ngay tại nơi sản xuất.
Chương trình đào tạo kỹ sư với đối tượng là sinh viên, chương trình bồi dưỡng chuyên gia tư vấn với đối tượng là công nhân viên của các cơ quan doanh nghiệp.
Xây dựng cơ sở vật chất thử nghiệm đánh giá nhằm hỗ trợ đánh giá tính năng sản phẩm, phân tích lỗi, chương trình kết nối thúc đẩy giao lưu kỹ thuật giữa doanh nghiệp Việt Nam, Hàn Quốc.